Sau 2 ngày yêu cầu khách bay nội địa đến lưu trú và cách ly tập trung, thành phố Hải Phòng bỏ quy định này.
Theo đó, ngày 11 tháng 10, Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng quy định hành khách về từ các địa phương.
Trên các chuyến bay thương mại nội địa đến cảng hàng không quốc tế Cát Bi và lưu trú tại Hải Phòng.
Khi đáp ứng đủ các điều kiện quy định về phòng chống dịch, không phải áp dụng biện pháp cách ly tập trung.
Bên cạnh đó, Hải Phòng vẫn yêu cầu người đến từ vùng nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Vùng màu đỏ, vùng màu cam, vùng màu vàng được công bố trên trang thông tin điện tử Bộ Y tế.
Cách ly tại nhà 7 ngày, lấy mẫu xét nghiệm pcr ngày thứ hai và ngày thứ bảy.
Người trở về từ các địa phương nguy cơ hoặc bình thường mới tự theo dõi sức khỏe 14 ngày.
Lấy mẫu xét nghiệm pcr vào ngày thứ bảy nếu có triệu chứng ho, sốt, đau họng, khó thở.
Phải thông báo ngay đến cơ quan y tế.
Các quận huyện tiếp nhận danh sách hành khách về theo dõi sức khỏe, cách ly tại nhà.
Hoặc nơi lưu trú trên địa bàn, chịu trách nhiệm quản lý chặt chẽ những trường hợp này.
Và phối hợp với ngành y tế thực hiện lấy mẫu xét nghiệm theo quy định.
Tuyệt đối không để lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Toàn bộ chi phí vận chuyển hành khách về các địa phương, xét nghiệm và các chi phí liên quan khác.
Trong quá trình thực hiện do hành khách tự chi trả.
Trước đó, ngày 9 tháng 10, Ủy ban Nhân dân thành phố đồng ý mở đường bay nội địa.
Kết nối sân bay Cát Bi với các sân bay trong nước và quy định hành khách bay từ sân bay.